Trần Văn Hợi sinh năm 1971 ở xã Hưng Xá, huyện Hưng Nguyên, tỉnh Nghệ An.
Năm 1999, Hợi quyết định bỏ học để đi buôn ma túy.
Và như người ta nói, ngưu tầm ngưu, mã tầm mã, y tìm đến học nghề ở các tay anh chị.
Cũng đã có một tí tiếng tăm trong vùng đất ma túy Hưng Long, Hưng Nguyên như Nguyễn Hữu Lâm tức là Lâm Hóa, Phạm Văn Hạnh, Nguyễn Văn Hải.
Học nghề được hơn một năm, vào tháng 11 năm 2000, Trần Văn Hợi bắt đầu chuyến hàng tội lỗi đầu tiên của mình.
Bằng việc mua lại của Lâm Hóa 1/2 bánh heroin.
Sau đó đưa cho Phạm Văn Hùng, Nguyễn Viết Luyện, những đồng đảng ở Hưng Xá, Hưng Nguyên tiêu thụ.
Phạm Văn Hùng và Nguyễn Viết Luyện bị công an Nghệ An bắt giữ.
Trần Văn Hợi khăn gói trốn biệt vào Đắk Lắk.
Tại đấy, y lại tiếp tục móc nối với một số đối tượng trong giới làm ăn khác cũng đang lẩn trốn ở đây.
Và cùng với Lâm Hóa, một tay anh chị đang lẩn trốn ở thành phố Hồ Chí Minh và Phạm Văn Hạnh ở Lâm Đồng để tiếp tục làm ăn.
Ở quê nhà, Trần Văn Hợi đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Nghệ An khởi tố về tội buôn bán ma túy và phát lệnh truy nã trên toàn quốc.
Sau khi nghe tin, Tòa án Nhân dân tỉnh Nghệ An xử phạt Phạm Văn Hùng 20 năm tù, Nguyễn Viết Luyện 18 năm tù giam.
Và cả hai đang thụ án tại trại giam Đông Sơn, tỉnh Quảng Bình.
Trần Văn Hợi đã lên kế hoạch táo bạo cùng với Nguyễn Hữu Lâm tìm vào trại để thăm và gặp, hòng tính kế chạy tội.
Trong vai người nhà, cả hai tìm vào trại gặp Hùng và Luyện.
Trước mặt hai đàn em, Hợi hứa sẽ chăm sóc chu đáo cho gia đình cả hai bằng việc cung cấp cho mỗi gia đình 20 triệu đồng.
Với điều kiện cả hai phải bãi nại lời khai trước đây rằng 1/2 bánh heroin ấy không phải là do Hợi đưa cho mà mua của một đối tượng người dân tộc.
Đồng ý với kế hoạch trên. Chỉ một thời gian sau, cơ quan cảnh sát điều tra đã nhận được lời bãi nại của Hùng và Luyện.
Chỉ chờ có thế, Trần Văn Hợi tức tốc quay về và lộ mặt kêu oan.
Và cơ quan cảnh sát điều tra tỉnh Nghệ An buộc phải báo cáo với Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Nghệ An hủy bỏ lệnh truy nã đối với Trần Văn Hợi.
Với sự danh ma như một con cú, biệt danh Hợi Chim Cú gắn chặt với hắn trong giới buôn bán ma túy toàn quốc từ đó.
Tránh được tội.
Hợi ở lại quê tôn sùng Lâm Hóa lên làm thủ lĩnh để tránh mọi con mắt dồn vào mình.
Và cũng là để trả nghĩa Lâm Hóa đã đưa đường chỉ lối cho y từ những ngày còn hoạn nạn.
Nhưng chỉ được một thời gian, Hợi lật mặt, bí mật thành lập một hội môi giới với những đệ tử thân tín như Trần Văn Hương, Nguyễn Trung Hiếu, Trần Văn Xin.
Đường dây vận chuyển ma túy từ nước ngoài vào Việt Nam mới này chẳng mấy chốc đã thâu tóm và lấn át hết những cơ hội làm ăn của Lâm Hóa.
Từ năm 2001 trở đi, Hợi chủ yếu đưa heroin về các xã Hưng Xá, Hưng Long để các đệ tử biểu diễn màn gian lận.
Bằng cách xay nhỏ các loại thuốc tân dược khác trộn vào heroin, ép thành bánh để đưa vào cho Phạm Văn Hạnh và Nguyễn Văn Hải, tức là Hải Luận, tiêu thụ ở thành phố Hồ Chí Minh.
Tháng 9 năm 2003, Công an tp Hồ Chí Minh với chuyên án là 403H đã bắt giữ Phạm Văn Hạnh, Trần Văn Lệ tức là Lệ Mập.
Và Nguyễn Văn Hải tức Hải Luận.
Với những chứng cứ thu thập được, cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hồ Chí Minh một lần nữa phát lệnh truy nã đặc biệt trên toàn quốc đối với Trần Văn Hợi.
Hợi dường như đã lường trước được mọi chuyện và chẳng phải đợi nhiều, hắn đã cao chạy xa bay sang Lào sau cái chết đầy bí ẩn của Lâm Hóa tại thành phố Hồ Chí Minh.
Sau khi trốn thoát sang Lào, Trần Văn Hợi tiếp tục móc nối với những đối tượng buôn bán ma túy lớn cũng đang lẩn trốn ở đây như Nguyễn Thị Thanh.
Trần Thị Hằng, Trần Anh Toàn và những phần tử khác ở Nghệ An để tìm cách tuồn ma túy về Việt Nam.
Ngày 9 tháng 2 năm 2004, tổ chuyên án 123L của Công an tỉnh Nghệ An nhận được tin báo Trần Văn Hợi sắp đánh hàng về Việt Nam.
Một mẻ lưới đã giăng sẵn. Tay chân của Hợi ở đất Lào gồm Sổm Xạ Nít, Bun Thiềng, Trăn Khảo, Thong Chăn, Sổm Chay, đi trên hai chiếc xe ô tô.
Một xe loại 7 chỗ ngồi do Sổm Xạ Nít cầm lái và một xe 4 chỗ ngồi do Sổm Chay cầm lái.
Khoảng 11 giờ ngày 10 tháng 2 năm 2004, vượt qua cửa khẩu cầu treo an toàn, bọn chúng cho xe chạy một mạch vào thành phố Vinh.
Đến Vinh, Sổm Xạ Nít điện thoại cho Nguyễn Trọng Hiến, một đối tượng nằm trong đường dây để lấy hàng.
Hiến nhận được điện thoại, chạy xe máy tới dẫn cả hai xe đến đường Tô Hiến Thành, thành phố Vinh để giao hàng.
Đang hí hửng, tưởng mọi việc đã chót lọt thì cả bọn tá hỏa khi bóng các trinh sát từ bốn phía ập tới.
Phía bên kia biên giới, Trần Văn Hợi nóng ruột liền điện thoại cho em trai là Trần Quang Hương.
Trú tại khối 9 phường Cửa Nam, Bảo gọi cho Hiến để lấy hàng.
Hợi cũng dặn kỹ Hương là số heroin trên là của Nguyễn Trường Thọ ở xóm 11 Hưng Long, Hưng Nguyên.
Khoảng 20 giờ cùng ngày, Phạm Hồng Tịnh, người nhà của Nguyễn Trường Thọ, trên đường đi tìm sổm xạ nít để lấy hàng.
Cũng đã bị sa lưới.
Phải mất tới gần 5 giờ đồng hồ, các trinh sát mới phát hiện được 20 bánh heroin, 7 kg được giấu rất kỹ trong thành xe phía trên bánh xe.
Ngày 9 tháng 6 năm 2003, thêm một chuyến hàng lớn của y bị công an tỉnh Quảng Trị hốt gọn tại cửa khẩu Lao Bảo.
Chiếc xe tải hiệu Hyundai của cha con Trần Đình Hoành, một trong những cầu nối đắc lực của Hợi từ Lào về Việt Nam.
Đã bị phát giác khi đang vận chuyển 180 bánh heroin.
Đây là số ma túy mà Hợi thuê cha con Hoành vận chuyển vào tp hcm cho Nguyễn Văn Hải, Phạm Văn Hạnh, Lệ Mập, Tuấn Thỏ để tiêu thụ.
Từ những lời khai thu thập được, quyết tâm phải bắt bằng được Hợi Chim Cú.
Ngày đêm thôi thúc các trinh sát ở phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Nghệ An.
Một ngày đầu năm 2005, tin từ cơ sở báo về, Trần Văn Hợi đang có mặt tại thành phố Viêng Chăn, Lào.
Tổ chuyên án mang tên Săn lùng chim cú được lập.
Được sự đồng ý của lãnh đạo.
Bộ Công an, các trinh sát được lệnh lên đường sang nước bạn Lào phá án.
Ngày 21 tháng 3 năm 2005, ban chuyên án do Đại tá Võ Trọng Thành.
Nguyên Phó Giám đốc Công an tỉnh Nghệ An làm trưởng ban đã lên đường và ém quân tại cửa khẩu Cha Lo, tỉnh Quảng Bình.
Một tổ công tác 9 người do Thượng tá Hồ Xuân Hòa.
Nguyên trưởng phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy dẫn đầu, nhắm hướng Viêng Chăn thẳng tiến.
Một Viêng Chăn rộng lớn với 4 huyện và trên 2.000 bản.
Thực sự là một khó khăn rất lớn mà các anh gặp phải khi truy tìm tên Hợi Chim Cú.
Bằng biện pháp nghiệp vụ, khoanh vùng các nơi mà chim cú hay lui tới.
Với sự giúp đỡ của công an nước bạn Lào, các trinh sát đã tìm ra nơi ẩn náu của Hợi.
Mấy ngày sau đó, tại một khu nhà nghỉ trong vùng xuất hiện một số thanh niên mặt mũi hiền lành đến xin tá túc với lý do đi làm ăn.
Phía ngoài để tránh sự đổ máu không cần thiết, Thượng tá Hồ Xuân Hòa quyết định dùng kế điệu hổ ly sơn.
Hợi không chỉ máu buôn bán ma túy mà hắn còn có một cái thú điên cuồng khác nữa là chơi vũ khí.
Trong người Hợi luôn luôn thường trực hai khẩu súng sẵn sàng nhả đạn khi cần thiết.
Trong một lần giao tranh với một băng đảng khác, Hợi đã để mất một khẩu súng, bởi vậy y đang lùng sục để mua cho được một khẩu súng ưng ý khác.
Một ngày nọ, có một người môi giới giới thiệu cho Hợi tới một khu nhà nghỉ để mua một khẩu súng ngắn của một đôi vợ chồng muốn bán.
Sau khi đã cẩn thận thăm dò.
Kiểm tra tin tức.
Ngày 28 tháng 3 năm 2005, Hợi rời khỏi hang ổ.
Đi được nửa đường, Hợi bỗng giở chứng không đi nữa và đòi về.
Bằng tất cả nghiệp vụ cần thiết nhất, không những tạo lòng tin tuyệt đối cho Hợi, các trinh sát còn dụ được Hợi giao khẩu súng trong người cho một tên đàn em giữ.
Một điều mà hắn chưa bao giờ làm.
Ngoài ra, hắn còn được đưa lên một chiếc xe ô tô do công an bố trí sẵn để tới khu nhà nghỉ mua súng.
Tại khu nhà nghỉ, chưa kịp xem súng ống thế nào.
Trước mặt Hợi, những người thanh niên hiền lành tá túc tại đây bỗng lao tới.
Dù rất cảnh giác, nhưng hắn lại thuê đúng chiếc xe của công an.
Đúng phút giây hiếm hoi đó, trinh sát đã tóm tên tội phạm gian xảo.
Không gây ồn ào, không cần nổ một phát súng, Trần Văn Hợi đã phải tra tay vào còng số 8.
Sau khi há hốc mồm kinh ngạc trước những diễn biến cực nhanh mà hắn có nằm mơ cũng không nghĩ ra.
Hai tên đàn em đi cùng Hợi là Lê Thanh Hưng sinh năm.
1978 và.
Nguyễn Văn Kết sinh năm 1976 cũng chịu thúc thủ.
Ngay sau đó, Hợi Chim Cú đã được di lý về Việt Nam để phục vụ công tác điều tra.
Hắn hiểu thời huy hoàng của mình đã hết và cái gì đang chờ đợi hắn ở phía trước.
Sau những gì mà hắn đã làm.
Cho đến ngày bị bắt, Trần Văn Hợi và đồng bọn chỉ khai nhận.
Đã thực hiện chót lọt 18 lần vận chuyển ma túy từ Lào về Việt Nam với số lượng là.

Nhưng qua những tài liệu thu thập được từ các chuyên án đã khám phá.
Cộng với những lời khai của các đối tượng.
Thì đường dây ma túy của Trần Văn Hợi đã vận chuyển tới hơn 5.000 bánh heroin.
Cuối năm 2006, Tòa án Nhân dân tỉnh Nghệ An tuyên phạt tử hình Trần Văn Hợi, tức Hợi Chim Cú.